Để chia sẻ phần nào những khó khăn với người dân tại các khu vực vừa bị mưa lũ tàn phá nặng nề.
Nhiều hoạt động quyên góp sẻ chia đã được phát động trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Phố Hàn Thuyên, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Những người dân thuộc cụm dân cư ở đây, những ai có tấm lòng và thu xếp được thời gian.
Sẽ tới góc phố này để ủng hộ, chia sẻ những khó khăn của đồng bào khu vực miền núi.
Vừa bị lũ quét gây thiệt hại nặng nề.
Chúng tôi làm việc này thì cũng tạo nên cái hiệu ứng, cái tinh thần đoàn kết của nhân dân trong phố.
Và cũng là cái dịp này thể hiện cái việc là phong trào học tập 50 năm làm theo di chúc của Bác Hồ.
Ngay sau khi lũ quét tràn qua một số bản làng, khu vực các huyện miền núi phía Tây tỉnh Thanh Hóa.
Chính quyền các cấp đã phát động phong trào tương thân tương ái.
Phát huy tinh thần lá lành đùm lá rách tại các địa phương, cơ quan đoàn thể.
Và nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã phát động phong trào tương thân tương ái hỗ trợ vùng đồng bào bão lụt.
Và hiện nay thì cái phong trào này đã được toàn tỉnh hưởng ứng.
Cộng với cái việc hỗ trợ của các tỉnh bạn, của các cơ quan trung ương và của đồng bào Việt Nam.
Ở trong và ngoài nước thì chúng tôi cũng đều đón nhận được những cái tình cảm rất trân trọng.
Sáu người chết và mất tích, thiệt hại về vật chất lên tới trên 730 tỷ đồng.
Khu vực miền núi tỉnh Thanh Hóa đang rất cần sự giúp đỡ của nhân dân cả nước.
Những hoạt động ủng hộ như thế này mang nhiều ý nghĩa cả về vật chất lẫn tinh thần.
Là nguồn động viên to lớn để đồng bào nơi vùng lũ sớm vượt qua khó khăn.